Còn tại Đồng Nai, công an tỉnh này cũng phối hợp với công an huyện Long Thành đang điều tra truy bắt đối tượng dùng súng xông vào nhà sách Phước Thái cướp tài sản trong đêm.
Lợi dụng lúc đêm khuya nhân viên nhà sách vừa ra về, chỉ còn lại một nam nhân viên và chủ nhà sách là chị Tô Thị Thu Thủy đang dọn dẹp.
Một thanh niên bất ngờ đột nhập vào bên trong, chĩa súng khống chế nam nhân viên và yêu cầu chị Thủy hỗ trợ trói nam nhân viên.
Nếu chống cự sẽ giết cả hai. Sau đó đối tượng đưa chị Thủy tới quầy thu ngân của nhà sách cướp khoảng 12 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Công an trích xuất camera và xác định đối tượng di chuyển bằng xe ôm công nghệ.
Trước khi gây án khoảng 1 giờ, đối tượng đi bộ sang bên kia đường, phía trước cổng thiền viện Thường Chiếu, ngồi chờ và theo dõi cho đến thời điểm nhà sách bắt đầu đóng cửa thì xông vào.